Thưa quý vị, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết đoàn chuyên gia của cơ quan này sẽ tới nhà máy điện hạt nhân Chernobyl của Ukraine vào ngày 26 tháng 4 tới để giúp đảm bảo an toàn cho cơ sở này.
Tổng giám đốc IAEA sẽ dẫn đầu phái đoàn nhằm cung cấp các thiết bị quan trọng và tiến hành đánh giá mức độ phóng xạ và các hoạt động khác của nhà máy.
Các chuyên gia của IAEA cũng sẽ sửa chữa các hệ thống giám sát tại nhà máy. Hệ thống đã không truyền dữ liệu về trụ sở của cơ quan này ở Viên kể từ khi bắt đầu xung đột Nga-Ukraine.
Theo tuyên bố của IAEA, lực lượng Nga đã kiểm soát nhà máy này trong 5 tuần trước khi rút quân vào ngày 31 tháng 3 vừa qua.
Nhà máy điện hạt nhân Chernobyl cách thủ đô Kiev của Ukraine 110 km về phía bắc đã hứng chịu một trong những sự cố hạt nhân tồi tệ nhất trong lịch sử nhân loại.
Vào ngày 26 tháng 4 năm 1986, gây ảnh hưởng tới sinh mạng của hàng chục nghìn người.